Tỉnh Hậu Giang vừa nâng mức cảnh báo cháy rừng từ cấp 4 cấp nguy hiểm lên cấp 5 cấp cực kỳ nguy hiểm.
Tỉnh đề nghị các địa phương có rừng, các đơn vị chủ rừng phải thường xuyên vận hành các phương tiện, dụng cụ chữa cháy ở các khu vực trọng điểm.
Luôn trong tư thế sẵn sàng bảo đảm chữa cháy kịp thời.
Từ đầu mùa khô đến nay, ngành kiểm lâm tỉnh đã phối hợp với các lực lượng tổ chức nhiều cuộc tuần tra bảo vệ rừng để sẵn sàng ứng phó khi có sự cố xảy ra.